Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vừa tổ chức lễ phát động vận động giao nộp và đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ trên địa bàn thành phố.
Lễ phát động nhằm tăng cường, nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, nâng cao ý thức chấp hành pháp luật.
Cũng như ý thức trách nhiệm của các tổ chức cá nhân trong việc chấp hành pháp luật, góp phần bảo đảm an ninh trên địa bàn.
Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng kêu gọi người dân tuân thủ những quy định của pháp luật, liên hệ giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, các công cụ hỗ trợ nếu có.
Tại công an các phường, xã. Tại lễ phát động, đã có 16 cá nhân tập thể đến liên hệ với công an các phường xã để giao nộp hơn 40 công cụ hỗ trợ các loại.